Phụ nữ ở huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức đám tang giả cho chính mình.
Bị cơ quan công an khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ việc, vào ngày 31 tháng 3, Công an huyện Củ Lao Dung nhận được tin báo.
Tại nhà ông Nguyễn Văn Liệt đang tổ chức đám tang cho vợ là bà Trần Thị Tuyến.
Theo người nhà, bà Tuyến làm ăn bên Campuchia do có nợ nần nên bị chủ nợ sát hại vào ngày 27 tháng 3.
Sau đó thi thể của bà được đưa về Sóc Trăng vào chiều ngày 29 tháng 3.
Để gia đình tổ chức đám tang theo phong tục của địa phương.
Theo cơ quan chức năng, nếu xảy ra vụ án mạng dẫn đến tử vong.
Thì cơ quan nơi xảy ra vụ việc phải tiến hành điều tra.
Kết hợp với lời khai của bà Tuyến chết tại Campuchia trong giai đoạn diễn ra dịch bệnh COVID-19.
Nên công an tỉnh Sóc Trăng đã phối hợp với tổ phòng chống Covid của địa phương.
Tiến hành phun thuốc khử trùng và kiểm tra quan tài theo quy định phòng chống dịch.
Khi cơ quan chức năng mở nắp quan tài để khám nghiệm tử thi.
Điều bất ngờ là bên trong quan tài chỉ có 3 bao cát.
Qua quá trình điều tra, bà Tuyến khai nhận lý do tổ chức đám tang giả.
Nhằm trốn tránh việc trả nợ của một số người mà bà đã vay tiền.